Ngày 14 tháng 10 tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Cổng Tri thức Thánh Gióng phát động cuộc thi sáng tác video clip Tự hào Việt Nam.
Cuộc thi diễn ra từ ngày 19 tháng 10 đến hết ngày 15 tháng 11, hướng đến đối tượng là tất cả các cá nhân.
Nhóm cá nhân đang học tập, lao động và sinh sống tại Việt Nam, có độ tuổi không quá 35.
Đặc biệt, thí sinh có thể tự quay hoặc biên tập, dựng phim từ hình ảnh, video clip có sẵn.
Có nguồn gốc rõ ràng và được sự đồng ý của tác giả.
Nội dung cuộc thi xoay quanh các địa chỉ đỏ, danh lam thắng cảnh, di tích lịch sử của Việt Nam.
Trong tác phẩm dự thi, phần thuyết minh hoặc giới thiệu phải sử dụng tiếng Anh kèm phụ đề tiếng Việt Nam do chính tác giả thực hiện.